Sau khi xuống sân bay quốc tế ở thủ đô Astana, chiều tối ngày 16 tháng 10 theo giờ địa phương.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam đã gặp gỡ cán bộ.
Nhân viên đại sứ quán và đại diện cộng đồng người Việt Nam tại Kazakhstan.
Báo cáo với Chủ tịch Quốc hội, Đại sứ Đoàn Thị Xuân Hiền cho biết, với việc Việt Nam và Kazakhstan.
Là thành viên Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam Liên minh Kinh tế Á Âu có hiệu lực từ tháng 10 năm 2000.
Kim ngạch thương mại song phương sẽ tiếp tục tăng lên, hai nước đang hướng đến mục tiêu đạt 500 triệu đô la Mỹ.
Còn nhớ trước năm 2012, kim ngạch thương mại song phương của hai nước chưa đạt đến 80 triệu đô la Mỹ.
Bày tỏ vui mừng được gặp cán bộ nhân viên đại sứ quán và bà con đại diện cộng đồng người Việt tại Kazakhstan.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân biểu dương những nỗ lực của lãnh đạo và toàn thể cán bộ.
Nhân viên của đại sứ quán trong việc khắc phục những khó khăn, vất vả trong cuộc sống xa nhà, xa.
chủ tịch quốc hội nguyễn thị kim ngân biểu dương những nỗ lực của lãnh đạo và toàn thể cán bộ
chủ tịch quốc hội nguyễn thị kim ngân biểu dương những nỗ lực của lãnh đạo và toàn thể cán bộ